Thưa quý vị, câu chuyện thiếu giáo viên đang là vấn đề nhức nhối của ngành giáo dục.
Trong khi đó, tình trạng giáo viên nghỉ việc lại vẫn đang diễn ra.
Mới đây thì Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết.
Theo thống kê từ hệ thống cơ sở dữ liệu ngành.
Năm học 2021-2022 có 16.265 giáo viên nghỉ việc, chuyển việc.
Và điều này đã tạo áp lực không nhỏ cho hệ thống giáo dục.
Là giáo viên bộ môn ngữ văn.
Nhưng cô Huế hiện nay đang phải kiêm nhiệm cả bộ môn giáo dục công dân.
Vừa xong tiết ngữ văn ở lớp này.
Cô đã vội sang lớp khác để dạy môn giáo dục công dân.
Trong bối cảnh thiếu giáo viên như hiện nay.
Thì không riêng gì cô Huế mà rất nhiều giáo viên đã phải kiêm nhiệm nhiều bộ môn khác.
Tôi đứng dạy ở môn ngữ văn và tôi dạy thêm bộ môn giáo dục công dân của lớp.
Cái việc mà mỗi một giáo viên sẽ phải gánh cái thời lượng tiết dạy.
Vì do cái việc thiếu giáo viên đó.
Thì chúng tôi cũng chịu áp lực về ảnh hưởng đến sức khỏe rồi áp lực về công việc.
Trong bối cảnh xã hội ngày càng phát triển.
Áp lực của giáo viên ngày càng gia tăng.
Nguồn thu nhập của giáo viên vốn đã không cao.
Nay phải kiêm nhiệm nhiều bộ môn.
Bên cạnh đó, việc đổi mới chương trình giáo dục phổ thông cũng đặt ra những thách thức không nhỏ với giáo viên. Thưa quý vị, trong báo cáo gửi đại biểu Quốc hội ngày 2 tháng 11 thì Bộ trưởng Bộ Giáo

Nước quan tâm tới chính sách tiền lương.
Và các chế độ ưu đãi khác của viên chức giáo dục. Và giải pháp đã được đưa ra nhưng triển khai.
Như thế nào để đạt được hiệu quả? Trong tiểu mục Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay, chúng tôi có cuộc trao đổi với ông Đỗ Chí Nghĩa, Ủy viên Thường trực Ủy ban Văn hóa Giáo dục của Quốc hội. Xin mời quý vị cùng theo dõi. Nguyên nhân của câu chuyện giáo viên nghỉ việc thì nhiều người cho rằng là do lương của giáo viên thấp, chế độ chính sách thì còn nhiều bất cập. Thì điều này có đúng không thưa ông? Khi mà đi làm sinh viên đi học thì có khi là chi phí một tháng gia đình bỏ ra đến 4-5 triệu, 4 triệu rưỡi, 5 triệu ở thành phố thì mới tạm đủ để mà đi học. Nhưng mà ra trường xin được việc rồi, đi làm rồi thì lương hơn 3 triệu. Đấy, hôm trước thì cũng có đồng chí lãnh đạo ngành giáo dục nói là khoảng
Nhưng mà nhiều người nói là không đến cái số đó.
Tức là 6 triệu là tính tất cả các cái khoản thu được, phụ cấp rồi vân vân các cái chế độ.
Nhưng mà tính cặn kẽ ra thì chúng tôi cũng thấy là chưa đến cái số đó.
Thế thì bây giờ đặt ra trong cái bối cảnh.
Thứ nhất là đời sống của thầy cô.
Đặc biệt là vừa mới ra trường xong.
Thì như vậy là quá thấp.
Và thứ hai nữa.
Là người ta so sánh với các cái lĩnh vực lao động khác.
ví dụ như chúng tôi đi bắt giáo viên
Thì là lương công nhân có thể 10, 12 triệu.
Ở thành phố Hồ Chí Minh, ở một số nơi khác thì lương công nhân cũng phải 8 triệu, 7, 9 triệu.
Thế thì rõ ràng là một sự so sánh.
và người ta không thể tha thiết với người ta được
Trước hết là về mặt đời sống.
Ngoài lương thì trên các diễn đàn.
Nhiều giáo viên cho biết họ nghỉ việc.
Còn bởi do môi trường làm việc, áp lực và dạy học theo chương trình mới khó đáp ứng được.
Thì điều này có đúng không thưa ông?
Chúng ta phải tính đến cái môi trường làm việc của thầy cô.
Hiện nay môi trường làm việc, không gian làm việc.
Nhiều nơi là chưa tạo được.
Không gian văn hóa.
Và bảo đảm cái chất lượng sống.
Chất lượng làm việc.
Tôi nói rất đơn giản là.
Ở một cái doanh nghiệp thì có thể nghỉ hè.
Công nhân có thể được đi nghỉ.
Theo công đoàn của các công ty.
Và được hưởng những chế độ rất khác.
Nhưng mà trong nhà trường thì.
Không có cái nguồn kinh phí để làm việc đó.
Thứ hai nữa là.
Chúng tôi cũng tiếp cận.
Thấy là các cái biểu mẫu nhiều quá.
Những yêu cầu với nhà giáo nhiều quá.
Áp lực quá.
Những cái giáo án mẫu như là báo chí đã nói.
Rồi họp hành nhiều. Chúng ta.
Rồi bây giờ cái kiểm định chất lượng.
Nhất là ví dụ bậc đại học.
Nó chưa chuyển đổi thành chất lượng ngay đâu.
Nhưng mà tự nhiên là một khối lượng công việc khổng lồ.
Và áp lực của xã hội hiện đại.
Bây giờ đi dạy trẻ mầm non là camera giám sát.
Và rất dễ sai sót.
Rất áp lực.
Theo thống kê thì các địa phương.
Cần tuyển thêm 27.000 chỉ tiêu biên chế.
và từ nay đến năm hai nghìn hai mươi

Sẽ tuyển thêm 64.000 chỉ tiêu biên chế.
Và để đáp ứng được con số này.
Thì chúng ta cần có những cái giải pháp nào để giữ chân được giáo viên?
Tuyển mới này cũng đang rất khó khăn.
Bởi vì chúng ta tuyển mới là.
Trước hết là phải phục vụ cho chương trình sách giáo khoa mới.
Những môn học mới đưa vào.
Ví dụ như công nghệ thông tin.
Ví dụ như ngoại ngữ hay các môn nghệ thuật.
Thì với rất nhiều địa phương bây giờ.
Đây là một bài toán rất khó khăn.
Bởi vì những cái ngành.
Những cái lĩnh vực đấy là những lĩnh vực rất đặc thù.
Và các cái bạn ra trường thì có.
Tìm việc không chỉ trong ngành sư phạm.
Ví dụ công nghệ thông tin bây giờ là đâu cũng cần.
Và mức lương chắc chắn là cao hơn mức lương sư phạm.
Hay là ngoại ngữ cũng vậy.
Bây giờ có xu hướng rất nhiều bạn trẻ ra trường là không làm nghề dạy học.
Hoặc là không chịu.
Ở một cái biên chế của một cái đơn vị cụ thể nào.
Họ dạy trên mạng họ cũng có thể.
Họ lập trung tâm ở bên ngoài.
Không theo các chương trình của nhà trường.
Hay là về nghệ thuật.
Dạy nhạc, dạy họa.
Thì hoàn toàn là có điều kiện.
Để làm việc khác hoặc là tự mở những lớp.
Để mà dạy năng khiếu như vậy.
Và thu nhập rất tốt, không bị ràng buộc gì.
Cho nên rất nhiều địa phương hiện nay đang nỗ lực tuyển.
Nhưng cái nguyên tuần không bảo đảm.
Và nhất là khi chúng ta yêu cầu.
Ví dụ như là giáo viên cấp 1 phải có bằng đại học chẳng hạn.
Thì bây giờ.
Các thầy cô học cao đẳng nhạc họa ra.
Thì không phải không đạt chuẩn.
Thế mà nếu mà thầy cô lại đi học thêm.
Cái bằng đại học nữa.
Thì nó rất khó khăn.
Thì đây cũng là cái bất cập.
Thế tuy nhiên theo tôi, quan điểm của tôi.
Thì dù thế nào chúng ta không nên hạ chuẩn.
Bởi vì nếu chúng ta đã tinh giản.
Cái đội ngũ cũ đi.
Trong đó rất nhiều thầy cô mà chúng ta tinh giản.
Vì bảo là họ không đạt chuẩn.
Thì bây giờ chúng ta lại tuyển dụng vào cái người chưa có kinh nghiệm.
Mà lại cũng không đạt chuẩn.
thì đấy là cái điều mà không hợp lý

Chia sẻ vừa rồi.